Hà Nội là đảng bộ lớn nhất của cả nước với 50 đảng bộ trực thuộc và có hơn 2.300 tổ chức cơ sở đảng.
Đến nay, thành phố Hà Nội đã hoàn thành tổ chức Đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở.
Và đang khẩn trương chuẩn bị chú đáo kỹ lưỡng về nhân sự, văn kiện để tổ chức đại hội lần thứ 17 vào tháng 10.
Phát huy dân chủ, nhìn thẳng vào sự thật, đánh giá đúng sự thật, chỉ ra ưu điểm và khuyết điểm.
Nguyên nhân và bài học kinh nghiệm cho nhiệm kỳ mới là tinh thần của Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Mỹ Đức, thành phố Hà.
Địa phương đã xảy ra điểm nóng Đồng Tâm trong nhiệm kỳ vừa qua.
Từ huyện đến thành phố và địa phương xã, đảng ủy xã.
Thì cũng nhìn nhận và đối diện với lại những cái vấn đề mà nhìn nhận những cái nguyên nhân.
Từ đó thì tìm ra những cái giải pháp thích hợp và đi từng những bước là kiên trì.
Nhưng mà phải quyết liệt thế và phải có mạnh dạn để mà chúng ta thực hiện được những yêu cầu nhiệm vụ.
Với tinh thần nếu chúng ta không nhìn vào sự thật và chúng ta không dám nói sự thật.
Và không dám giải quyết sự thật.
Đương đầu với những khó khăn thì chắc chắn chúng ta sẽ không đạt được yêu cầu.
Không đạt được nhiệm vụ đề ra và chúng tôi cũng cho rằng nếu có như vậy.
Thì chúng ta mới có được những cái mục tiêu, những cái giải pháp.
Và những cái quyết sách đúng đắn trong một cái nhiệm kỳ mới.
Không chỉ có Mỹ Đức, toàn bộ đại hội 50 đảng bộ cấp trên cơ sở trực thuộc Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Được chuẩn bị nghiêm túc, chú đáo về văn kiện, nhân sự và công tác tổ chức đại hội.
Theo đúng quy định, bảo đảm chất lượng, tiến độ và an toàn tuyệt đối.
Văn kiện cũng như công tác nhân sự là phải chuẩn bị hết sức chu đáo.
Để làm sao đại hội không những thành công về mặt nội dung, hình thức.
Và trong đó là cả công tác nhân sự.
Sau Đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở, thành phố Hà Nội có 1.619 đồng chí đã trúng cử cấp ủy khóa mới.
Đã có 17 đảng bộ bầu trực tiếp bí thư tại đại hội.
Số nhân sự bầu cấp ủy được chuẩn hóa về hồ sơ.
Ra duyệt kỹ theo đúng quy định về bảo vệ chính trị nội bộ và được cơ quan có thẩm quyền kết luận.
Các cấp ủy đều thực hiện nghiêm quy trình 5 bước và bảo đảm cơ cấu trẻ, cơ cấu nữ.
Công tác chuẩn bị văn kiện, chuẩn bị nhân sự nó đảm bảo phản ánh đúng thực tế, khách quan.
Và cán bộ đảng viên mong đợi, không hình thức chiếu lệ mà thực chất đi vào những vấn đề.
Mà hiện nay đặt ra ở từng địa phương, từng cơ sở và cán bộ đảng viên người ta quan tâm.
Một trong những công việc hết sức quan trọng ở mỗi kỳ đại hội Đảng.
Là xây dựng dự thảo các văn kiện trình đại hội.
Trong đó, dự thảo báo cáo chính trị là văn kiện trung tâm.
Đến nay, dự thảo nghị quyết Đại hội 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội đã tiếp thu tối đa các ý kiến.
Của các đồng chí thành ủy viên và tổ chức thành công 10 hội nghị lấy ý kiến góp ý.
Thể hiện rõ những kết quả nổi bật nhất trong nhiệm kỳ vừa qua.
và quyết tâm chính trị của Đảng bộ, chính quyền, các lực lượng vũ trang và nhân dân thủ đô.
Trong giai đoạn 2020-2025, định hướng đến 2030, tầm nhìn hai nghìn bốn mươi năm.
Về cơ bản, Ban Thường vụ Thành ủy thấy cần thiết tiếp tục duy trì 8 chương trình công tác lớn.
Của Thành ủy nhiệm kỳ 2015-2020, nhưng với nội hàm mới, mục tiêu mới, định hướng lớn.
Và các nhiệm vụ giải pháp cụ thể phù hợp trong giai đoạn và bối cảnh của 2000.
Đã nêu trong dự thảo báo cáo chính trị.
Dự kiến, Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố sẽ được tổ chức vào cuối tháng 10.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội sẽ báo cáo Bộ Chính trị về công tác tổ chức đại hội.
Bao gồm văn kiện và phương án nhân sự vào ngày 19 tháng 9.
Việc chuẩn bị chú đáo kỹ lưỡng về nhân sự, văn kiện sẽ là những khâu quan trọng.
Để Hà Nội tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 17, đưa ra những quyết sách đúng đắn.
Để Hà Nội ngày một phát triển bền vững, xứng tầm thủ đô.
Thưa quý vị, theo dự kiến thì ngày mai Bộ Chính trị dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Để nghe báo cáo và đóng góp vào các văn kiện của Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ.